hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Là một trong những nước châu Á có áp lực công việc lớn nhất và dường như thói quen làm việc chăm chỉ, việc làm thêm giờ đã trở thành một nét văn hóa đặc trưng.
Màn đêm buông xuống, nhiều văn phòng ở Seoul vẫn sáng đèn. Đây là điều hết sức bình thường ở một trong những quốc gia nghiện công việc nhất châu Á.
Anh Kim Johan là một nhân viên ngân hàng ở Seoul. Anh thường về nhà sau một ngày làm việc dài từ 12 đến 14 tiếng.
Có rất nhiều người trên tàu điện ngầm này cũng đang trên đường trở về nhà sau một ngày làm việc dài, thậm chí có lúc còn muộn hơn.
Mỗi ngày đối với họ đều như vậy và hầu như không có ngày nghỉ.
Mặc dù theo quy định mỗi năm anh Kim có 20 ngày nghỉ phép, nhưng anh chỉ dám xin nghỉ nhiều nhất là 5 ngày.
Một trong những tiêu chuẩn để đánh giá nhân viên là mức độ làm việc chăm chỉ của họ đến đâu.
Việc về nhà trước sếp hay xin nghỉ phép đều khiến chúng tôi cảm thấy không thoải mái.
May mắn là chị Bung Jo Kyung, vợ anh Kim Jo Han, là một phiên dịch viên tự do.
Tuy chị có nhiều thời gian ở nhà hơn chồng, song họ cũng chỉ gặp nhau và trò chuyện chớp nhoáng mỗi ngày sau khi anh đi làm về.
Và có lẽ do anh Kim thường về nhà muộn nên bữa tối của hai vợ chồng cũng hết sức đơn giản.
Anh Wonki, một nhà sản xuất trong ngành công nghiệp truyền thông, cũng thường làm việc muộn như vậy.
Có rất nhiều người thường làm việc đến tận khuya. Until late. Most of my peer, comparing to my foreign friends, they work overtime until late. Hầu hết các đồng nghiệp của tôi và cả bạn bè ở nước ngoài, họ cũng thường làm việc thêm giờ cho tới khuya và thậm chí thông đến sáng hôm sau. Sometimes they even until the next morning.
Theo thống kê, khoảng 20% lực lượng lao động của Hàn Quốc, tức khoảng 5,3 triệu người, thường xuyên làm việc hơn 54 tiếng mỗi tuần.
Số giờ làm việc trung bình của người Hàn Quốc là hai.
113 giờ một năm, đứng thứ hai trong số các quốc gia thành viên của Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD.
Sau Mexico, nhiều hơn 347 giờ so với mức trung bình của nhóm các nước có nền kinh tế phát triển nhất thế giới này và nhiều hơn 742 giờ so với Đức, nước thuộc OECD có số giờ làm việc thấp nhất.
Mặc dù có số giờ làm việc nhiều, nhưng mức thu nhập bình quân của người lao động tại Hàn Quốc trong năm ngoái.

Đô la Mỹ, trong khi mức thu nhập bình quân của OECD là 41.000 đô la Mỹ.
Nói cách khác, người lao động Hàn Quốc được trả 15,67 đô la Mỹ mỗi giờ làm việc, trong khi mức trung bình của OECD là 23,36 đô la Mỹ một giờ và Đức là 32,77 đô la Mỹ một giờ.
Thực tế này cho thấy năng suất lao động của người lao động lại không hề tỷ lệ thuận với số giờ làm việc, tức.
Là càng lao động nhiều, năng suất càng giảm.
Ông Bae Kyung-sik thuộc Viện Nghiên cứu Lao động Hàn Quốc là tác giả của nhiều công trình nghiên cứu về vấn đề này.
Đây là một căn bệnh trầm kha trong xã hội Hàn Quốc.
Người lao động không được nghỉ để tái tạo sức lao động chỉ vì những bảng chấm công đánh giá cuối tháng, xem ai chăm chỉ hơn ai.
Thậm chí, nhiều công ty còn áp dụng văn hóa quân đội tại công sở.
Và để giải tỏa những căng thẳng trong công việc, người ta tìm đến Internet.
Lạm dụng đồ uống có cồn.
Khi những trận say rượu triền miên diễn ra thì kết quả nhận được đó là hiệu quả công việc giảm sút là điều hoàn toàn dễ hiểu.
Văn hóa làm việc kéo dài dẫn đến tình trạng mất cân bằng giữa công việc và đời sống thường nhật.
Nguy hại hơn, việc người lao động làm việc liên tục nhiều giờ.
Khiến số người tử vong do làm việc quá sức gia tăng, trở thành vấn đề nhức nhối trong xã hội Hàn Quốc.
Giờ đây cụm từ Kawarosa hay chết vì làm việc quá sức.
Trong tiếng Hàn cũng phổ biến như từ kim chi.
Đây cũng là một trong những nguyên nhân chính khiến số người tự tử tại Hàn Quốc cao nhất thế giới.
Năm ngoái, vụ việc một phụ nữ 35 tuổi, mẹ của ba con và là công chức Bộ Y tế và Phúc lợi Hàn Quốc.
Chết vì trụy tim sau một tuần làm việc liên tục 12 tiếng mỗi ngày.
Khi vừa quay trở lại công sở sau kỳ nghỉ thai sản đã gây chấn động Hàn Quốc.
Thực tế có tới 75% phụ nữ Hàn Quốc lựa chọn.
Nghỉ làm sau khi kết hôn hoặc sinh con do nhận thấy áp lực công việc.
Khiến họ khó có thể làm tốt các nghĩa vụ gia đình.
Áp lực công việc căng thẳng cộng với nếp văn hóa gia trưởng lâu đời.
Đã khiến phụ nữ ngày càng tránh xa hôn nhân.
Theo thống kê, năm ngoái tỷ lệ hôn nhân ở Hàn Quốc đã giảm thấp kỷ lục.
Chỉ còn 5,9 trên 1.000 người, kéo theo tỷ lệ sinh cũng giảm mạnh.
Theo thống kê, số lượng trẻ sơ.
Sinh chào đời tại Hàn Quốc trong năm 2000.
Tiếp tục giảm xuống mức thấp kỷ lục.
Trẻ, giảm 11,9% so với năm hai nghìn mười.
Nếu dân số trong độ tuổi lao động tiếp tục có xu hướng thấp đi như hiện nay.
Thì đến năm 2036, tỷ lệ tăng trưởng kinh tế của Hàn Quốc sẽ rơi xuống ngưỡng.
Trong nỗ lực nhằm giảm bớt gánh nặng và căng thẳng từ việc làm thêm giờ.
Mới đây, chính quyền Seoul đã đưa ra sáng kiến.
Buộc nhân viên phải rời công sở đúng giờ bằng cách ngắt điện tất cả các máy tính.
Ở công sở lúc 20 giờ thứ sáu hàng tuần.
Như vậy, ngay cả những nhân viên chăm chỉ nhất ở Seoul cũng buộc phải rời cơ quan.
Sáng kiến ngắt điện sẽ được chính quyền Seoul triển khai theo ba giai đoạn.
Và đến tháng 5 vừa qua, các nhân viên công sở buộc phải rời công ty lúc 19 giờ thứ sáu hàng tuần.
Mạnh tay hơn nữa, Quốc hội Hàn Quốc đã thông qua đạo luật cắt giảm giờ làm việc.
Tối đa hàng tuần từ 68 giờ xuống còn 52 giờ.
Tức là cho phép người lao động nước này làm việc chính thức là 40 giờ và làm thêm không quá 12 giờ mỗi tuần.
Ngoài ra, người lao động làm thêm vào cuối tuần sẽ được trả mức lương cao hơn từ 50 đến 100% so với bình thường.
Luật này sẽ có hiệu lực bắt đầu từ tháng 7 đối với các doanh nghiệp lớn.
Sau đó sẽ áp dụng với các công ty nhỏ hơn.
Chính phủ Hàn Quốc tin rằng đây là biện pháp cần thiết nhằm tạo ra nhiều việc làm hơn.
Và cải thiện năng suất lao động.
Đồng thời kỳ vọng gia tăng tỷ lệ sinh và ngăn chặn tình trạng già hóa dân số đang ở mức báo động.
Đây là một thắng lợi đối với Tổng thống Moon Jae-in bởi trong cuộc tranh cử năm ngoái.
Ông Moon đã hứa cải thiện đời sống của người lao động bằng cách giảm thời gian làm việc.
Và tăng thu nhập với mức tăng lương tối thiểu cho người lao động là 16% trong năm nay.
Thế nhưng, luật cắt giảm giờ làm bị phản đối từ giới chủ doanh nghiệp.
Theo Viện Nghiên cứu Kinh tế Hàn Quốc.
Các doanh nghiệp sẽ phải chi thêm 11 tỷ đô la Mỹ để duy trì mức sản lượng như trước đây.
Vì vậy nhiều doanh nghiệp vẫn đang ngấm ngầm thúc ép nhân viên làm thêm giờ.
Hơn nữa, bản thân nhiều công nhân thì cho rằng họ dựa vào tiền làm thêm để kiếm sống.
Hầu hết người lao động thích việc giảm giờ làm, dù chỉ là ít hơn một tiếng.
Nhưng thu nhập thực sự là vấn đề rắc rối.
Vì vậy, nhiều người lao động không hài lòng với dự luật sửa đổi này.
Một nền văn hóa nghiện công việc đã ăn sâu vào thói quen của người dân Hàn Quốc.
Có lẽ sẽ không dễ gì để thay đổi, nhưng dù muốn hay không.
Thì nhiều người lao động tại Hàn Quốc vẫn đang tìm kiếm việc gì đó để tận hưởng buổi tối của mình thay vì chỉ có công việc.
hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn